Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết tốt, trời không mưa, gió hướng nam với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5.
Sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.